Thưa quý vị, trong chính sách hỗ trợ lần 3, thành phố Hồ Chí Minh đã chi trả cho hơn 6,2 triệu người.
Còn hơn 1,4 triệu người chưa nhận được gói hỗ trợ, có 16.781 người từ chối nhận.
Đây là thông tin được Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm cho biết.
Tại buổi giám sát của Hội đồng Nhân dân thành phố đối với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Sở Y tế, Sở Tài chính, Sở Thông tin và Truyền thông.
Báo cáo tại buổi giám sát, đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cho biết.
Trong đợt dịch Covid-19 vừa qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã chi hỗ trợ cho đối tượng nghèo.
Theo nghị quyết số 97 của Hội đồng Nhân dân thành phố đợt 3 là hơn 6,2 triệu người.
Đạt hơn 78% trong tổng số hơn 7,9 triệu người mà Ủy ban nhân dân các quận quyện.
Và thành phố Thủ Đức phê duyệt. Tổng số người chưa nhận được hỗ trợ là hơn 1,4 triệu người.
Trong đó nguyên nhân do địa phương thiếu kinh phí để chi hỗ trợ hơn 1,3 triệu người.
Đang cách ly điều trị bệnh tại các cơ sở y tế nên không có mặt tại địa phương hơn 17 người.

Không có mặt tại địa phương tại thời điểm chi trả hơn 102.000 người và hơn 47.000 người.
Chưa nhận được hỗ trợ do địa phương không liên hệ được người nhận, không có giấy tờ tùy thân.
Mặc dù các gói hỗ trợ của tp hcm thể hiện chủ trương rất nhân văn, ý nghĩa.
Hỗ trợ đúng thời điểm, nhiều người gặp khó khăn và được người dân đồng tình đánh giá cao.
Tuy nhiên, đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội cũng thừa nhận.
Các gói hỗ trợ liên tục ra đời dẫn đến địa phương gặp rất nhiều khó khăn do lực lượng mỏng.
Trong khi khối lượng công việc phát sinh cùng lúc quá lớn nên nhiều lúc không thể trực tiếp.
Tiếp cận được người có nhu cầu hỗ trợ thực tế.
Ngoài ra, do ngân sách tp hcm chuyển xuống địa phương chậm.
Trong khi ngân sách quận quyện và thành phố Thủ Đức hạn chế nên mặc dù có chủ động.
Nhưng vẫn phần nào ảnh hưởng đến tiến độ trong công tác chi hỗ trợ.